Đầu. Đến 3 giờ sáng ngày 3 tháng 12, ông Nhẫn ra ruộng kiểm tra nước thì phát hiện anh Nguyễn Hoàng Vũ, 36 tuổi, trú cùng thị trấn đã tử vong dưới ruộng của mình.
Biết đã vi phạm pháp luật, ông Nhẫn đến cơ quan công an đầu thú ngay sau đó.